Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, một khối không khí lạnh khá mạnh đang di chuyển về phía nước ta.
Khoảng thời gian từ nay đến 17 giờ chiều, miền Bắc tiếp tục chịu tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Thời tiết chủ đạo trên toàn vùng vẫn là không mưa, trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tăng lên mức từ 27 đến 30 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ là từ 30 đến 33 độ.
Nóng sẽ xuất hiện ở một loạt các điểm khu vực phía Tây như là Mường Tè, Mường La hay là Hòa Bình với mức nhiệt từ 34 cho đến 36 độ.
Từ chiều tối và đêm khi không khí lạnh tràn xuống, Bắc Bộ sẽ có gió thổi mạnh kèm theo đó là những cơn mưa rào và rông.
Trong đó khu vực phía đông của Sơn La và các tỉnh như Yên Bái, Phú Thọ, Hà Nội, Thái Bình hay Nam Định sẽ là những nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Ngày và đêm hôm nay, miền Trung chưa chịu tác động của khối không khí lạnh.
Vì thế suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận, không nơi nào có mưa, trời nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực vùng núi phía Tây như Tuyên Hóa, Đông Hà, Nam Đông và An Nhơn có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao là từ 35 đến 36 độ.
Ở phía Nam, sau 4 ngày liên tục có mưa rông trái mùa về chiều và tối, ngày hôm nay những cơn mưa rông trái mùa sẽ không còn xuất hiện ở Nam Bộ và Tây Nguyên nữa.
Trên cả hai khu vực này, trời ít mây, nắng mạnh từ sáng sớm kéo dài đến tận 17, 18 giờ chiều.
Vì thế mức nhiệt ngày của cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều tăng cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ từ 34 cho đến 36 độ.
Ở miền Đông Nam Bộ phổ biến mức nhiệt từ 36 cho đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực miền Tây nhiệt độ cũng cao từ 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, trước thời điểm không khí lạnh về, ở các vùng biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông đến đông nam với cường độ cấp 3, cấp 4.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc ở mức cấp 3, các huyện đảo trên đều không có mưa nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Tuy nhiên, đến tối và đêm nay khi có tác động của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ gió sẽ chuyển hướng đông bắc và mạnh dần lên mức cấp 6.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ cao về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.